Tại Hải đội 202, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã tổ chức hội nghị tuyên truyền biển đảo cho cán bộ công chức và ngư dân các xã ven biển tỉnh Quảng Trị.
Các cán bộ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã cung cấp các kiến thức về luật biển Việt Nam, Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Luật biển của các nước có vùng biển giáp ranh, vùng biển trồng lấn hoặc đang có tranh chấp, quy định về nguồn lợi thủy sản vùng biển.
Các giải pháp bảo vệ nguồn lợi hải sản trong tình hình mới hiện nay.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 cũng hỗ trợ hướng dẫn cho cán bộ công chức địa phương ven biển các phương pháp.
Cách thức tuyên truyền về biển đảo hiệu quả cho từng đối tượng, giúp ngư dân an toàn đánh bắt, không vi phạm vùng biển nước khác.
Hạn chế thiệt hại và ảnh hưởng đến công tác đối ngoại.
Việc tăng cường tập huấn kiến thức biển đảo của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 giúp các xã đảo ven biển tỉnh Quảng Trị.
Cập nhật thông tin, quản lý tốt hoạt động đánh bắt hải sản, giúp ngư dân thấy được tầm quan trọng của biển đảo.
đối với quốc phòng an ninh cũng như hỗ trợ ngư dân quyết tâm bám biển vươn khơi.